Hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Phú Thọ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 100 bị cáo trong vụ án mua bán trái phép hóa đơn VAT.
Có tổng giá trị lên tới gần 64.000 tỷ đồng, lớn nhất từ trước đến nay.
Trong số các bị cáo bị đưa ra xét xử trong phiên tòa này có 30 người bị truy tố về tội trốn thuế.
Tám người bị truy tố tội mua bán trái phép hóa đơn, hai người bị truy tố các tội mua bán trái phép hóa đơn.
Làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và trốn thuế.
Đặc biệt trong số các bị cáo có tới 68 người trước khi bị khởi tố là tổng giám đốc và giám đốc của nhiều doanh nghiệp.
Bị cáo Nguyễn Minh Tú, chú thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, lao động tự do, được xác định là chủ mưu cầm đầu vụ án.
Bị cáo Tú và các đồng phạm đã bán hơn 1 triệu hóa đơn VAT khống cho hơn 88.000 doanh nghiệp tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Với tổng doanh số gần
64 tỷ.
Đồng. 16 năm tù là bản án mà Tòa Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Lê Văn Nhất về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Cao Minh Tin, là cháu rể bên vợ của bị cáo, đã tử vong.
Theo cáo trạng, giữa Trần Thị Hiền là vợ của Nhất và ông Lý Văn Sên xảy ra mâu thuẫn.
Ông Sen bị bà Hiền đánh, lúc này bà Trần Thị Châu là vợ của ông Sen, em ruột của bà Hiền, cũng xông vào đánh nhau với bà Hiền.
Cao Minh Tin là con rể của bà Châu đứng gần đó định xông vào đánh tiếp cha mẹ vợ.
Thì bị Nhất lấy dao đâm khiến Tin tử vong. Nhất tiếp tục cầm dao đâm Sên gây thương tích.
Mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy, hai đối tượng là Hồ Duy Bảo và Bùi Văn Tuyến vừa bị công an tỉnh Hà Giang tạm giữ.
Vào chiều ngày 18 tháng 12, tổ công tác tiến hành kiểm tra tại nơi ở của đối tượng Hồ Duy Bảo.
Phát hiện bắt quả tang hai đối tượng đang có hành vi sử dụng ma túy, thu giữ tại chỗ.
Bốn gói thuốc phiện có trọng lượng hơn
gram, một súng thể thao, hai thanh kiếm và một số đồ vật khác có liên quan.
Tiến hành điều tra, cơ quan công an đã bắt khẩn cấp Bùi Văn Tuyến, thu giữ thêm trên 40 gam thuốc phiện.
Lừa đảo chiếm đoạt tiền của người khác bằng hình thức bán các sản phẩm với giá thấp hơn giá trị thực tế mua hàng.
Và tự bù lỗ để có dòng tiền liên tục, chiếm đoạt của các bị hại hơn 1 tỷ đồng.
Đối tượng Phạm Trung Anh vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam.
Đầu tháng 4 năm 2023, Trung Anh đăng tải trên mạng xã hội để tìm kiếm khách hàng.
Để giới thiệu nguồn hàng gồm các thiết bị điện tử của Apple bán rẻ hơn thị trường.
Sau đó Trung Anh nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tiền của người khác bằng hình thức bán các sản phẩm.
Với giá thấp hơn giá trị thực tế mua hàng và tự bù lỗ để có dòng tiền liên tục.
Số tiền các nạn nhân đặt trước đơn hàng, Trung Anh sử dụng để trả các khoản nợ cá nhân.
Tổng số tiền mà đối tượng chiếm đoạt của các bị hại là hơn 1 tỷ đồng.
Bán 600 giấy khám sức khỏe giả, nhóm gồm 3 đối tượng vừa bị công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Các đối tượng bị bắt gồm Hoàng Văn Liêm, Nguyễn Văn Đô và Hoàng Minh Tuấn. Đối tượng Liêm khai nhận.
Từ tháng 3 năm 2022 cho đến tháng 12 năm 2023, Liêm đã nhiều lần mua của một người trên mạng xã hội.
Tổng số là 600 giấy khám sức khỏe giả.
Sau đó, đối tượng Liêm câu kết với đối tượng Đô và Tuấn bán cho những người có nhu cầu.
Thu lợi bất chính tổng số tiền gần 60 triệu đồng.
Vào sáng nay tại Hà Nội, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dự và phát biểu tại Hội nghị Ngoại giao lần thứ 32.
Tham dự hội nghị còn có các ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các ban, bộ, ngành, cơ quan trung ương, các đồng chí trưởng cơ quan đại diện Việt Nam ở nước ngoài.
Và đông đảo cán bộ công chức viên chức, người lao động của Bộ Ngoại giao.
Hội nghị cũng được tiến hành trực tuyến đến các đầu cầu.
Tại 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Với chủ đề Phát huy vai trò tiên phong, xây dựng nền ngoại giao toàn diện, hiện đại, vững mạnh.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hội nghị ngoại giao lần thứ 32 có ý nghĩa rất quan trọng, là dịp nhìn lại quá trình gần 3 năm triển khai.
Thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng về đối ngoại nói chung và ngoại giao nói riêng.
Trên cơ sở đó, đề xuất các phương hướng, biện pháp để thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm trong những năm tới.
Đồng thời góp phần vào việc chuẩn bị tổng kết 40 năm thực hiện đường lối đổi mới và chuẩn bị cho Đại hội 14 của Đảng.
Với một trường phái ngoại giao rất đặc sắc và độc đáo, mang đậm bản sắc cây tre Việt Nam.
Trong gần 3 năm qua, ngành ngoại giao đã đạt được nhiều kết quả, thành tựu quan trọng, có ý nghĩa lịch sử.
Trở thành một điểm sáng đầy ấn tượng trong toàn bộ những kết quả, thành tựu chung của đất nước.
Đối ngoại và ngoại giao Việt Nam đã phát huy được thế mới.
Và lực mới, sức mạnh tổng hợp của toàn dân tộc.
Củng cố vững chắc hơn cục diện đối ngoại rộng mở, thuận lợi.
Cho việc phát triển đất nước và bảo vệ Tổ quốc trong giai đoạn mới.
Trước những biến động lớn, phức tạp, khó lường trên thế giới và trong khu vực.
Chúng ta đã có những quyết sách đúng đắn, bước đi chủ động, đột phá.
Khẳng định bản lĩnh mang tính lịch sử.
Trong việc triển khai các hoạt động đối ngoại.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đồng thời đánh giá công tác đối ngoại và ngoại giao đã đi đầu.
Trong huy động các nguồn lực bên ngoài, góp phần quan trọng cho việc thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Chủ động, tích cực hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng, không ngừng nâng cao vị thế và uy tín quốc tế của đất nước.
Triển khai đồng bộ, kết hợp chặt chẽ giữa đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Phối hợp chặt chẽ với quốc phòng, an ninh và các ngành, các cấp, phát huy vai trò tiên phong.
Trong giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, bảo đảm cao nhất lợi ích quốc gia, dân tộc, bảo vệ Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Một trong những nhiệm vụ của ngành ngoại giao trong thời gian tới được Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Đó là luôn luôn kiên định trong nguyên tắc và linh hoạt trong sách lược.
Nguyên tắc là độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Sách lược là cơ động, linh hoạt, điều chỉnh tùy theo từng vấn đề, từng thời điểm và tùy theo đối tượng hay đối tác.
Tuân thủ những tư tưởng lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh về đối ngoại, dĩ bất biến, ứng vạn biến.
Góp phần giữ gìn môi trường hòa bình, ổn định, tạo những thời cơ và điều kiện thuận lợi nhất để phát triển đất nước.
Đóng góp chung vào thành tựu đối ngoại với trách nhiệm cao nhất trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Đối ngoại Công an Nhân dân tiếp tục khẳng định vai trò là.
Trong những trụ cột chính trong chính sách đối ngoại Việt Nam. Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an trong tham luận tại phiên khai mạc Hội nghị Ngoại giao lần thứ 32.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng, bối cảnh địa chính trị, địa kinh tế thế giới.
Biến đổi sâu sắc, mau lẹ, gia tăng thách thức với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, bản sắc ngoại giao cây tre.
Tiếp tục được khẳng định, phát huy, tạo ra những bước ngoặt mang tính lịch sử, thay đổi về chất trong quan hệ với các đối tác lớn.
Tiếp tục tích lũy thế và lực, xác lập vai trò, vị trí và ảnh hưởng của Việt Nam trên nền kinh tế thế giới, chính trị thế giới và nền văn minh nhân loại.
Đóng góp chung vào thành tựu đối ngoại của đất nước, đối ngoại Công an Nhân dân tiếp tục khẳng định vai trò là một trong những trụ cột chính.
Trong chính sách đối ngoại Việt Nam, thực hiện có hiệu quả các phương châm đi trước mở đường, mắt tinh, tai thính, không để bị động, bất ngờ.
Đã thống nhất nhận thức đối ngoại là sự kéo dài của chính sách đối nội, toàn lực lượng Công an Nhân dân đã tập trung cao độ lực lượng, biện pháp.
Với nhiều đổi mới đảm bảo cao nhất yêu cầu bên trong yên bình, vững chãi, thuận lợi, tạo lực hấp dẫn để thu hút mạnh mẽ các nước muốn làm bạn, làm ăn.
Với Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, thông qua đối ngoại công an nhân dân, góp phần củng cố hình ảnh đất nước Việt Nam yêu chuộng hòa bình, sẵn sàng làm cầu nối, giải quyết xung đột.
Hạ nhiệt các điểm nóng, tham gia tích cực các sứ mệnh gìn giữ hòa bình, cứu hộ, cứu nạn, khắc phục hậu quả thiên tai, thảm họa, tích cực đấu tranh với âm mưu hoạt động chống phá Việt Nam.
Giải quyết hiệu quả những thách thức, các mối đe dọa an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm, củng cố vành đai an ninh từ ngoài biên giới, củng cố, nâng cao địa vị pháp lý, hỗ trợ cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Tranh thủ sự ủng hộ của các nước, tăng cường tiềm lực an ninh quốc gia, thu hút nguồn lực xây dựng đất nước.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, từ nay đến cuối nhiệm kỳ Đại hội 13 của Đảng, môi trường an ninh và phát triển của Việt Nam chịu nhiều tác động nhiều chiều với hàng loạt các nhân tố đan xen, gia tăng các thách thức.
Đối ngoại Công an Nhân dân sẽ tiếp tục kết hợp chặt chẽ với đối ngoại của các ngành các cấp, mà trước hết là đối ngoại quốc phòng, đối ngoại của ngành ngoại giao.
Trong tổng thể công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước, đối ngoại nhân dân, góp phần thực hiện thắng lợi đường lối đối ngoại của Đảng mà Đại hội 13 đã đề ra.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tiếp đại sứ New Zealand tại Việt Nam Trident Dobson đến chào nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng Đại sứ Treden Dobson đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp tích cực của bà đại sứ trong nhiệm kỳ công tác vừa qua, qua đó góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam New Zealand nói chung.
Quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các cơ quan thực thi pháp luật New Zealand, trong đó có Cơ quan Cảnh sát Quốc gia New Zealand nói riêng.
Nhấn mạnh, thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Cơ quan Cảnh sát Quốc gia New Zealand và Bộ Công an Việt Nam không ngừng được tăng cường và phát triển.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng thời gian tới, hai bên sẽ tiếp tục thúc đẩy, triển khai hiệu quả hơn nữa.
Thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia New Zealand về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia đã ký.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn Đại sứ Treden Dobson sẽ tiếp tục có nhiều sáng kiến nhằm thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác giữa hai nước trên nhiều lĩnh vực.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Treden Dobson khẳng định với trách nhiệm cũng như tình cảm cá nhân.
Sau khi về nước, dù ở bất cứ cương vị công tác nào cũng sẽ thực hiện tốt trách nhiệm, trọng trách để góp phần thúc đẩy mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia.
New Zealand, Việt Nam nói chung.
New Zealand và Bộ Công an Việt Nam nói riêng ngày càng phát triển vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định ở khu vực và trên thế giới.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ, điều động, bổ nhiệm chức danh Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an.
Tại lễ công bố, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động, bổ nhiệm đồng chí Thiếu tướng Phạm Thế Tùng.
Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An, giữ chức vụ Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an.
Phát biểu chúc mừng và giao nhiệm vụ cho đồng chí tân Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Thiếu tướng Phạm Thế Tùng là cán bộ được đào tạo cơ bản và trưởng thành từ cơ sở, đã trải qua nhiều đơn vị, vị trí công tác khác nhau.
Thể hiện được năng lực, trình độ chuyên môn và bản lĩnh người lãnh đạo chỉ huy, quyết liệt trong chỉ đạo điều hành.
Trong suốt quá trình công tác, Thiếu tướng Phạm Thế Tùng luôn thể hiện tinh thần gương mẫu, trách nhiệm cao với công việc, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao và được tập thể tín nhiệm.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị trên cương vị công tác mới với trọng trách rất lớn.
Thiếu tướng Phạm Thế Tùng không ngừng nỗ lực, tiếp tục phát huy bản lĩnh chính trị, năng lực công tác, tinh thần trách nhiệm, gương mẫu, đoàn kết, thống nhất.
Cùng Đảng ủy, lãnh đạo Cục An ninh Chính trị Nội bộ hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Thiếu tướng Phạm Thế Tùng khẳng định sẽ cùng tập thể lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ đơn vị xây dựng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Cùng với đó, Cục An ninh Chính trị Nội bộ luôn bám sát sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, thực hiện tốt các nhiệm vụ công tác trọng tâm của đơn vị.
Thực hiện nhiệm vụ được đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang, Tổ trưởng Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính của Chính phủ phân công.
Sáng nay, đồng chí Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính của Chính phủ.
Đã chủ.
Trì hội nghị triển khai thực hiện các nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính trọng tâm của Thường trực cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ theo hình thức trực tuyến.
Tại hội nghị, đại diện Ủy ban nhân dân các tỉnh, đại diện công an các địa phương đã phân tích những tồn tại, hạn chế, đề xuất các giải pháp để triển khai có hiệu quả.
Về thực hiện nhiệm vụ cải cách thủ tục hành chính trọng tâm đến hết năm 2023 và thời gian tiếp theo theo chỉ đạo của Chính phủ.
Phát biểu kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu các đơn vị địa phương hoàn thiện việc hợp nhất, kết nối hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp bộ, cấp tỉnh với các hệ thống thông tin, cơ sở dữ liệu khác.
Tiến tới đồng bộ, kết nối, chia sẻ dữ liệu về trạng thái, tình hình xử lý hồ sơ với các hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của các bộ ngành tại địa phương mình.
phát biểu kết luận hội nghị thứ trưởng nguyễn duy ngọc yêu cầu các đơn vị địa phương hoàn thiện việc hợp nhất kết nối hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của các bộ ngành tại địa phương mình
Sao cho rõ ràng, cụ thể, tuyệt đối không né tránh, đùn đẩy trách nhiệm. Sáng nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ công bố quyết định về công tác cán bộ tại Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân. Tại buổi lễ, lãnh đạo Cục Tổ chức Cán bộ đã công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc.
Biệt phái công khai có thời hạn đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Quốc Hùng, Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đến nhận công tác tại Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 15. Công bố quyết định điều động Thiếu tướng Nguyễn Ngọc Cương, hiệu.
Trưởng trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân, giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội. Công bố quyết định giao Đại tá Nguyễn Văn Căn.
Phó Hiệu trưởng phụ trách Trường Đại học Kỹ thuật Hậu cần Công an Nhân dân. Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, các đồng chí được điều động hôm nay đều được đào tạo bài bản, có năng lực chuyên môn tốt.
Trong quá trình công tác có nhiều nỗ lực, cố gắng cùng tập thể lãnh đạo đơn vị chỉ đạo, lãnh đạo hoàn thành tốt các nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị các đồng chí nhận nhiệm vụ mới cần tập trung bàn giao công việc cũ, chủ động tiếp nhận và bắt nhịp với công việc mới, tiếp tục xây dựng đơn vị ngày càng vững mạnh, phát triển.
Chuyển đổi số ở Việt Nam lấy người dân, doanh nghiệp là trung tâm, là chủ thể, mục tiêu và động lực, nguồn lực, thực hiện theo quan điểm toàn dân, toàn diện, không ai bị bỏ lại phía sau.
Đây là khẳng định của Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Tại buổi tiếp ông Karim Bayhum, Phó Chủ tịch Tập đoàn Quốc tế Sirius, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE vào chiều nay tại Hà Nội.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ vui mừng nhận thấy trong suốt 3 thập niên qua, quan hệ Việt Nam UAE ngày càng phát triển.
Hai nước đã ký nhiều hiệp định, thỏa thuận và biên bản ghi nhớ, qua đó tạo cơ sở pháp lý, mở rộng hợp tác song phương.
Liên quan đến công tác chuyển đổi số, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nêu rõ, Việt Nam luôn.
Xác định chuyển đổi số là phương thức mới có tính đột phá để rút ngắn quá trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Việt Nam lấy người dân, doanh nghiệp là trung tâm trong việc chuyển đổi số với 4 ưu tiên.
Gồm phát triển dữ liệu, phát triển các dịch vụ công trực tuyến, phát triển các nền tảng và đảm bảo an ninh mạng, an toàn thông tin.
Đến nay, các bộ, ngành, địa phương tại Việt Nam đã thành lập ban chỉ đạo về chuyển đổi số.
Bộ, cơ quan ngang bộ, địa phương ban hành chương trình, kế hoạch, đề án.
Chuyển đổi số. Nhấn mạnh, Bộ Công an đang được Chính phủ giao đề án xây dựng Trung tâm Dữ liệu Quốc gia.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị tập đoàn Sirius hỗ trợ Bộ Công an Việt Nam tư vấn xây dựng, vận hành và quản trị trung tâm dữ liệu quốc gia này.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã dành thời gian tiếp.
Phó Chủ tịch Tập đoàn Quốc tế Sirius, ông Karim Bayhum khẳng định buổi làm việc sẽ mở ra cơ hội hợp tác cho hai bên.
Đồng thời chúc mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam, UAE nói chung và giữa Bộ Công an Việt Nam với Tập đoàn Quốc tế Sirius nói riêng ngày càng phát triển, thành công, tốt đẹp trên mọi lĩnh vực.
Trong phần tiếp theo của bản tin, lực lượng công an thủ đô cùng toàn quốc kháng chiến.
Hamas bác bỏ thỏa thuận trao đổi con tin.

Thà hy sinh tất cả chứ không chịu mất nước, nhất định không chịu làm nô lệ.
Lực lượng công an nhân dân cũng luôn sẵn sàng cống hiến, hy sinh.
Để đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Vì bình yên cuộc sống của nhân dân thủ đô.